Dịch, nhiều hoạt động chào đón năm mới của thành phố đã tạm ngưng hoặc hạn chế để bảo đảm an.
Cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Việt Anh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải. Còn liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hưng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 1, đường Trần Đăng Ninh, thị trấn Vân Đình, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Vũ Văn Tiến sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 11A, phố Ban Mai, tổ 24, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 692345860 hoặc 0692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.